Tòa nhà hỗn hợp có cư dân cư trú và đưa ra những quy định riêng biệt cho từng loại hình.
Những quy định này phải phù hợp với thực tiễn hiện nay khi các loại hình bất động sản mới như bất động sản du lịch.
Bất động sản dịch vụ lưu trú ngắn ngày hay nhà ở kết hợp văn phòng đang phát triển nhanh chóng.
Và hơn hết, cần có một luật riêng về quản lý chung cư. Tôi mong muốn là sẽ có một cái luật về chung cư và mình sẽ quy định rất là rõ đối với từng loại hình. Ví dụ như là nhà ở thì đảm bảo như nào cho cư dân, bởi vì không thông tư như.
Để. Thế còn loại nhà ở thứ hai đó là nhà ở bất động sản thương mại mang tính chất cho các nhà đầu tư kinh doanh cho thuê.
Loại hình du lịch, condo hotel hoặc là officetel, thậm chí bất động sản kinh doanh cho thuê.
Thì chúng ta điều chỉnh sang các luật khác gọi là bất động sản thương mại.
Và cái đấy là quyền tự do thỏa thuận giữa chủ đầu tư, người mua nhà và chủ đầu tư và người thuê nhà.
Nếu như thời gian đầu, các trung cư cao tầng chỉ phát triển chủ yếu tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ở thời điểm hiện tại, với tốc độ đô thị hóa cao.
Các khu trung cư cao tầng đã mọc lên tại hầu hết mọi tỉnh thành trên cả nước.
Cùng với đó là những mâu thuẫn phát sinh, đặc biệt là giữa chủ đầu tư và cư dân.
Những mâu thuẫn này càng khó giải quyết khi xuất hiện hàng loạt loại hình bất động sản mới trong khu chung cư như condotel hay officetel.
Thực tế đó đòi hỏi một luật riêng về quản lý trung cư và các loại hình nhà cao tầng hỗn hợp có cư dân cư trú.
Trong đó quy định rõ ràng với từng loại hình bất động sản.
Và phân định được những mâu thuẫn về sở hữu chung riêng giữa chủ đầu tư và cư dân.